Công an thành phố Nam Định vừa triệt phá thành công bắt giữ các đối tượng trong đường dây buôn bán trái phép chất ma túy.
Điều đáng nói là các đối tượng này đều là thành viên trong một gia đình gồm mẹ, con trai và người chú ruột đều lần lượt vào tù vì ma túy.
Sau một thời gian dài xác minh, các trinh sát đội cảnh sát điều tra về ma túy công an thành phố Nam Định đã xác định được một ổ nhóm bán lẻ ma túy tồn tại phức tạp.
Tụ điểm này nằm tại ngôi nhà của gia đình Vũ Văn Trường, tức Trường Sửu, sinh năm 1958, tại khu 37/133 Trường Chinh, phường Bà Triệu, thành phố Nam Định.
Đây là một boong ke đã có hoạt động mua bán ma túy từ lâu.
Tuy nhiên, ổ nhóm này hoạt động rất kín kẽ nên cơ quan điều tra chưa thể bóc gỡ được.
Các đối tượng trong cái ổ nhóm này là một gia đình khép kín nên là phương thức thủ đoạn rất là tinh vi, xảo quyệt.
Ngoài ra chúng còn gắn camera theo dõi.
Từ ngoài cổng vào mà bên ngoài thì có đối tượng cảnh giới nên là nhà thì đóng kín cửa suốt ngày, nhà thì cửa sắt có lỗ bán qua khe nên là trong quá trình đấu tranh rất là khó khăn.
Ngôi nhà của trường được thiết kế hết sức kiên cố.
Trong nhà trang bị hệ thống camera hiện đại theo dõi sự có mặt của lực lượng công an, cùng với việc luôn có người bên ngoài làm nhiệm vụ cảnh tỉnh.
Đã gây không ít khó khăn cho trinh sát.
Trong quá trình tiếp cận, việc đột nhập vào nhà để bắt quả tang gần như không thể thực hiện được.
Tuy nhiên, đến cuối tháng 5 năm 2015, lực lượng công an đã bắt quả tang Vũ Thị Hà.
Vợ của Trường mang theo trong người 3 túi ni lông chứa chất dạng cục màu trắng với 9,1 gam heroin.
Hà khai là mua về phục vụ chồng mình mỗi khi lên cơn thèm thuốc.
Hôm trước tôi đã hẹn với chị để mua heroin cho chồng tôi sử dụng vì chồng tôi bị chân đau, bị không đi được, bị liệt.
Nên tôi thương chồng tôi nên tôi đi mua cho chồng tôi. Sản.
Xét khẩn cấp nơi ở, cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện và thu giữ trong phòng ngủ của Vũ Văn Đông.
Con trai của Vũ Văn Trường và Vũ Thị Hà, ba túi ni lông.
Trong đó có một túi chứa 4 viên nén màu đỏ, một túi chứa các hạt tinh thể màu trắng, một túi chứa 196 viên ma túy tổng hợp.
Tất cả được giấu kỹ càng trên nắp cân điện tử.
Ngoài ra, các trinh sát còn thu giữ một cân điện tử, một laptop, một bộ bình ma túy đá, một camera.
Đông khai số ma túy trên là của một người bạn tên Tuấn không rõ lai lịch, địa chỉ, nhờ Đông giữ hộ.
Đáng chú ý, chỉ ít ngày sau đó, cơ quan công an lại bắt quả tang Vũ Văn Quang.
Em trai Trường, chú ruột của Vũ Văn Đông, khi đối tượng này đang có hành vi bán lẻ 5 gói heroin cho một con nghiện trên địa bàn.
Tôi nhận thức được cái hành vi của mình là sai trái và mong muốn được về với xã hội nhanh để.
Để làm những việc mong muốn về xã hội.
Việc triệt phá ổ nhóm ma túy trên của công an thành phố Nam Định đã góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm minh các đối tượng trên theo quy định của pháp luật.